Dù hai bên đã giảng hòa nhưng đến khoảng 16 giờ cùng ngày, người thanh niên lại bất ngờ tiến tới đánh vào mặt bạn của Kiếm.
Bực tức, Kiếm đã lấy dao nhọn trên bàn nhậu đâm trúng ngực và tay của người thanh niên, đâm hai nhát trúng lưng của một người đàn ông khác chạy vào can ngăn.
Do được đưa đi cấp cứu kịp thời nên hai bị hại không nguy hiểm đến tính mạng.
Sau khi gây án, Nguyễn Văn Kiếm bỏ trốn khỏi địa phương. Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và truy nã đối tượng.
Đến tháng 9 năm 2021, công an huyện Long Mỹ bắt được Kiếm tại tỉnh Bình Dương.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn 38 tỷ đồng, Nguyễn Xuân Thảo, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân, từ năm 2007 đến nay, Thảo tổ chức mở hụi làm chủ hụi cho nhiều hụi viên trên địa bàn huyện Đông Hải.
Tuy nhiên, trong quá trình làm chủ hụi, Thảo không thực hiện đúng thỏa thuận, thậm chí nảy sinh ý định mở thêm dây hụi để lấy tiền của dây hụi này chuyển qua dây hụi khác.
Khi các hụi viên yêu cầu lấy hụi, Thảo không có tiền chung nên tuyên bố vỡ hụi. Tổng số tiền Thảo đã chiếm đoạt là hơn 38 tỷ đồng.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, mỗi lít xăng đã được giảm hơn 1.000 đồng, giá dầu cũng có mức giảm tương tự.
Cụ thể, sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, mỗi lít xăng RON 95 giảm 1.020 đồng về mức 23.210 đồng một lít và E5 RON 92 là 22.230 đồng một lít, giảm 1.120 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 1.000 đồng một lít về mức 24.180 đồng một lít. Mỗi lít dầu hỏa cũng giảm 1.030 đồng về mức 24.410 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 1.040 đồng một kg, chỉ còn 15.030 đồng.
Như vậy, sau phiên điều chỉnh này, giá xăng vẫn rẻ hơn giá dầu.
Tại kỳ này, cơ quan điều hành trích lập quỹ bình ổn với xăng là 451 đến 493 đồng một lít, còn dầu là 90 đến 741 đồng một lít hoặc kg.
Tính từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu đã trải qua 24 lần điều chỉnh, trong đó có 13 lần tăng, 10 lần giảm và một lần giữ nguyên.
Riêng giá xăng đã có kỳ giảm lần thứ 7 từ đầu tháng 7.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Xin chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu như thường lệ sẽ là những cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Chỉ trong vòng 12 giờ đồng hồ kể từ khi đối tượng gây án, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Và đội cảnh sát hình sự công an quận 12.
Phối hợp công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ đối tượng Bùi Đức Thắng là nghi phạm uy hiếp nhân viên cửa hàng tiện lợi ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh để cướp tiền vào trưa ngày 11 tháng 9.
Khoảng 10 giờ ngày 11 tháng 9, đối tượng Bùi Đức Thắng chạy xe máy đến cửa hàng tiện lợi ở phường Trung Mỹ Tây, quận 12.
Thắng bước vào trong cầm súng tự chế đe dọa nhân viên.
Do quá hoảng sợ, nhân viên đã mở ngăn tủ lấy 3,2 triệu đồng đưa cho kẻ cướp.
Sau khi lấy được tiền, Thắng lấy xe chạy về Đồng Nai.
Rạng sáng ngày 12 tháng 9, Công an tp Hcm phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ Thắng.
Thu giữ tang vật gồm một khẩu súng, dạng súng săn không có báng súng, một vỏ đạn, 8 viên đạn, một nón bảo hiểm, một ba lô, một thùng xốp và số tiền 553.000 đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội cũng như việc mua và tàng trữ khẩu súng mà đối tượng đã dùng để uy hiếp nhân viên bán hàng.
Em có xem YouTube thấy người ta bán súng rồi em có kết bạn Zalo với người ta, thì leo kết bạn Zalo này hỏi giá, chốt giá bắt đầu mua 6 triệu.
Em mua từ năm 2021 tháng 3, mục đích về nhà đi săn bắn, nhà trong cái ba lô em có đeo con dao để phòng thân.
Với sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, thống nhất trong việc triển khai các biện pháp, đặc biệt là công tác phối hợp trao đổi thông tin các khu vực giáp ranh.
công an tp hcm phối hợp với công an tp đồng nai
Minh phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai kịp thời bắt giữ đối tượng, ngăn chặn kịp thời các vụ việc phức tạp và an ninh trật tự.
Đồng thời nâng cao hiệu quả phối hợp trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh xử lý các loại tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn của từng địa phương.
Trong sáng ngày 12 tháng 9, Công an tp Hcm cho biết các đơn vị nghiệp vụ đang phối hợp với Công an quận 8.
Và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường điều tra vụ nam thanh niên tử vong trong nhà trọ.
Trước đó vào khoảng 21 h 20 phút ngày 11 tháng 9 năm 2022, Công an quận 8 nhận được tin báo của người dân.
Phát hiện nam thanh niên sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú phường 12 quận 5, chỗ ở hiện nay 289 Âu Dương Lân.
Phường 2 quận 8, nằm chết bất thường dưới nền nhà. Nhận tin báo, công an quận 8 nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người liên quan để điều tra làm rõ.
Qua truy xét, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt được một nghi can trực tiếp gây án và tạm giữ một người có liên quan.
Được biết trước đó khoảng 16 giờ cùng ngày, có hai thanh niên đến nhà nam thanh niên để nói chuyện.
Người dân xung quanh có nghe hai bên cự cãi lớn tiếng, sau đó khoảng 15 phút thì hai thanh niên bỏ đi.
Đến khoảng 21 giờ, khi người nhà về thì phát hiện nam thanh niên đã chết.
Người dân khu vực cho biết mẹ con nam thanh niên sống ở nhà trọ này đã lâu.
Hằng ngày, hai mẹ con nam thanh niên làm nghề bán hủ tiếu mưu sinh.
Vài ngày trước, mẹ của nam thanh niên đi lễ chùa ở xa.
Đến tối 11 tháng 9 về nhà trọ thì phát hiện sự việc.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa giải cứu thành công một người phụ nữ bất tỉnh tại nhà số 365 chợ Cầu Muối, phường Cầu Ông Lãnh, quận.
Theo thông tin ban đầu, tối 11 tháng 9, người dân sống quanh khu vực chợ Cầu Muối.
Phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, tp hcm.
Nhận thấy tại lầu ba của căn nhà số 365 có nhiều biểu hiện bất thường.
Đến kiểm tra, người dân phát hiện người phụ nữ trong trạng thái bất tỉnh, mắt mở nằm dưới sàn nhà.
Xung quanh chất đầy thùng xốp nên báo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 công an tp hcm.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan, điều hai xe chuyên dụng cùng nhiều chiến sĩ đến hiện trường.
Tổ chức giải cứu nạn nhân.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ nắm thông tin vị trí người phụ nữ nằm bất tỉnh là lầu ba căn nhà.
Và đang được đội ngũ y tế của trung tâm cấp cứu 115 hỗ trợ cho thở oxy, phải cần đưa đi cấp cứu gấp.
Tuy nhiên do vị trí cầu thang hẹp nên gặp khó khăn trong việc đưa nạn nhân xuống.
Vì vậy lập tức lực lượng cứu hộ đã tiếp cận hiện trường, dùng thiết bị chuyên dụng phá cửa sổ.
Sử dụng bộ dây cứu nạn triển khai đưa nạn nhân xuống dưới đất an toàn để trung tâm 115 đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua, hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp cướp giật tài sản diễn ra ngày càng tinh vi, liều lĩnh, manh động.
Cùng với sự chủ quan của chủ tài sản dẫn đến những vụ mất trộm cướp giật tài sản xảy ra, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp trong 8 tháng đầu năm.
Tình hình tội phạm trộm cắp và cướp giật tài sản diễn biến hết sức phức tạp, hoạt động tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Đáng chú ý là tình hình tội phạm trộm cắp tài sản xảy ra 125 vụ, tăng 9 vụ so với thời gian cùng kỳ.
Hơn 90% các vụ trộm xảy ra là do sơ hở trong việc giữ gìn tài sản.
Điển hình như vụ trộm tài sản xảy ra tại ấp Phú Thạnh, xã Phú Long, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Em Nguyễn Minh Tiến, sinh năm 1995 cho biết, do thời tiết nóng nực trước khi ngủ, chị khép hờ cửa nhà mà không khóa.
Đến khi ngủ say thì bị trộm đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản lúc nào không hay.
Ngay sau khi phát hiện bị mất trộm tài sản, Tiến đã trình báo đến công an, tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập chứng cứ.
Trong quá trình điều tra xác minh, công an huyện Châu Thành tiếp nhận nhiều vụ việc người dân trên địa bàn các xã.
Như xã Tân Nhuận Đông, Hòa Tân và thị trấn Cái Tàu Hạ cũng bị trộm đột nhập vào nhà.
Lấy trộm tài sản như tiền, xe đạp, máy tính, điện thoại di động.
Đến ngày 20 tháng 5, tên trộm đã bị chủ nhà và quần chúng nhân dân vây bắt khi vừa lấy trộm một điện thoại di động.
Qua làm việc, đối tượng Trần Công Minh, sinh năm 1985, ngụ ấp Phú Thạnh, xã Phú Long, huyện Châu Thành khai nhận.
Với thủ đoạn lợi dụng chủ ngủ say không khóa cửa hoặc không người trông coi.
Đối tượng đã đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản tổng cộng 15 vụ.
Thì đối tượng Minh này thì đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi chấp hành án xong trở về địa phương là không có nghề nghiệp, không có việc làm.
Nên là để có tiền tiêu xài thì tiếp tục phạm tội.
Thì thủ đoạn của đối tượng Minh thì thường thì lợi dụng thời gian vào ban đêm.
Đó là điều khiển xe đạp đi trên các tuyến đường liên xã trong huyện.
Thì chú ý những cái ngôi nhà mà người dân là không đóng hoặc là chỉ khép hờ không khóa.
Thì đối tượng là tiếp cận quan sát.
Bị hại ngủ say, đột nhập vào là lấy tài sản, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Còn tại địa bàn huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, trước tình hình tội phạm trộm cướp giật diễn biến phức tạp.
Công an huyện đã tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã bắt giữ 10 đối tượng.
Trong đó có 8 đối tượng trộm cắp tài sản, hai đối tượng cướp giật tài sản.
Công an huyện Tân Hồng đã phối hợp cùng công an thành phố Hồng Ngự.
Khởi tố tạm giam các đối tượng để xử lý theo quy định.
Điển hình tại ban quản lý công trình công cộng huyện Tân Hồng.
Lợi dụng trạm bơm điện sau mùa vụ không người trông coi.
Các đối tượng đã cắt dây điện bán kiếm tiền tiêu xài cá nhân.
Cùng với đó là các dây điện thắp sáng trên các tuyến cầu gây thiệt hại tài sản trên 100 triệu đồng.
Ngoài ra, công an huyện Tân Hồng còn xác định được nhóm đối tượng.
Chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản, gây tâm lý hoang mang cho người dân. Tại vì tôi bán cái cây trước đó, mấy chú đó mới lợi mua đồ thì quay ra thì mấy chú hỏi mua thì mấy chú giật liền cọng dây chuyền của tôi.

Đối với trong cái việc mà quản lý tài sản rất còn cái lơ là với cái sự hỗ trợ tích cực.
Của các phòng nghiệp vụ công an tỉnh cùng với cái nỗ lực của cái lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Tân Hồng đã tiến hành bắt là khởi tố 8 đối tượng.
Để ngăn chặn hiệu quả tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Khi vắng nhà hoặc trước khi đi ngủ, cần kiểm tra và đóng cửa thật chắc chắn.
Kể cả cửa sổ.
Khi vắng nhà nhiều ngày nên nhờ hàng xóm trông coi.
Nếu có điều kiện, có thể lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh.
Cũng như các thiết bị báo động khác.
Khi bị mất trộm hoặc bị cướp giật tài sản, cần thông báo ngay đến công an.
Nơi gần nhất để kịp thời hỗ trợ truy tìm đối tượng gây án.
sau một tuần chính thức bước vào năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã có báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và Bộ Giáo dục Đào tạo.
Về tình hình cơ sở vật chất và đội ngũ giáo viên.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, năm học mới này.
Thành phố tăng khoảng 21 học sinh ở các bậc học.
Trong đó tập trung chủ yếu tại quận 12, Bình Tân, huyện Bình Chánh và Hóc Môn.
Cũng trong tháng 9, thành phố tiếp tục đưa vào sử dụng 35 dự án giáo dục.
Năm phòng học có mức đầu tư hơn 1.500 tỷ đồng.
về công tác tuyển dụng giáo viên năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Số giáo viên còn thiếu theo biên chế là năm chín.
Và thành phố đã hoàn thành đợt tuyển dụng mới được 3.244 giáo viên.
Dự kiến thành phố tổ chức tuyển đợt 2 vào tháng 10.
Sau khi các trường học đã ổn định số học sinh, số lớp, xác định chính xác nhu cầu tuyển dụng.
Đối với các vị trí giáo viên thiếu nguồn tuyển như môn công nghệ.
Tinh học, âm nhạc, mỹ thuật, Sở Giáo dục Đào tạo hướng dẫn các trường.
Có thể chia sẻ giáo viên thỉnh giảng hoặc ký kết hợp đồng lao động ngắn hạn.
Với điều kiện những giáo viên này phải đáp ứng điều kiện tiêu chuẩn về trình độ đào tạo.
Bồi dưỡng năng lực chuyên môn, nghiệp vụ phù hợp với bậc học.
Cũng theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, tính đến ngày 9 tháng 9.
Có 99,5% học sinh đã trang bị đủ sách giáo khoa, khoảng 7 học sinh 0,5.
Chưa có sách giáo khoa đều ở các khối lớp thực hiện chương trình mới.
Ngành giáo dục đã đưa ra phương án nhà trường hỗ trợ cấp file sách giáo khoa.
Để học sinh tham gia các hoạt động học tập trong năm học mới.
Song song đó, Sở Giáo dục Đào tạo đôn đốc các đơn vị phát hành sách.
Để khẩn trương bổ sung các sách còn thiếu trong thời gian sớm nhất.